vì cái lợi ích của nhân dân
Môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Đồng thời, hai lực lượng đã phối hợp bảo vệ an toàn các mục tiêu.
nhưng mà phải vì lợi ích
chúng ta mà làm lỏng cái này

Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng.

Vận hành các khu cách ly tập.

mặt trận tổ quốc các tổ chức đoàn thể
trong vận động phòng chống
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam, dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và ngài Samdech Krolahom Sakheng, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia, dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
ứng sự đúng pháp luật
Kiến của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Norodom Sihamoni, Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Samdech Krolahom Sakheng đã ký kế hoạch hợp tác năm 2022 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia. Tại hội đàm, hai bên.
phó thủ tướng vũ đức đam nhấn mạnh
Trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, phối hợp bảo đảm tuyệt đối.
nòng cốt của lực lượng công an chính quy cấp xã
Trong đấu tranh phòng chống các loại tội.
Phạm, nhất là tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm kinh tế, hình sự, kịp thời trao đổi thông tin, điều tra, xác minh.
Và truy bắt các đối tượng phạm tội từ nước này trốn sang nước kia. Công an các địa phương có chung biên.
Giới duy trì giao ban định kỳ, trao đổi thông tin kịp thời, giải quyết các vấn đề.

biện pháp canh nghiệp hoạt lý được quy định
Thành quả công tác phân giới cắm mốc biên giới đất liền Việt Nam Campuchia và thúc đẩy giải quyết các khu vực còn tồn đọng chưa phân giới cắm mốc. Sáng nay tại Hà Nội, Phó
Thủ tướng Vũ Đức Đam, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS, phòng chống tệ nạn ma túy và mại dâm, chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai.
các văn bản chỉ đạo của trung ương chính phủ
Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành. Đại diện các bộ, Công an.
Y tế, Lao động Thương binh và Xã hội đã trình bày nội dung cơ bản của Luật phòng chống ma túy 2021 và các văn bản quy.
trung tướng trần quốc tỏ ủy viên trung ương đảng
phó bi thư đảng ủy công an trung ương
Từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết các văn bản hướng dẫn thi hành luật phòng chống ma túy.
tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo
ban dân vận trung ương ủy ban mặt trận tổ quốc việt nam
Phạm. Chúng ta làm phòng chống ma túy thì từ đầu rồi, bây giờ phải kiên quyết tiếp tục là phải cả đầu cung và đầu cầu, cả hai mũi, cộng thêm câu chuyện cai nghiện thì nó vừa.

Đất nước. Đấy, đúng pháp luật nhưng mà phải vì lợi ích. Chúng ta mà làm lỏng cái này nương nhẹ ra.

Ma túy và các loại tội phạm khác phải thực hiện đồng bộ và tiếp tục kết hợp nhuần nhuyễn với các phong trào thi đua.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một nêu rõ
Và triển khai các văn bản chỉ đạo của Trung ương, Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về công tác dân vận. Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Tham dự hội nghị có đại diện.
đã đạt được nhiều kết quả có ý nghĩa quan trọng
Đã đạt được nhiều kết quả có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Đặc biệt là nhận thức của cán bộ chiến sĩ.
Về công tác dân vận được nâng lên.
Lực lượng công an nhân dân đã phát huy hiệu quả công tác dân vận.
Trên các lĩnh vực công tác.
Công tác phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân.
Với Ban Dân vận, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Và các cơ quan ban ngành đoàn thể các cấp.
Ngày càng chặt chẽ.
Góp phần huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong thực hiện.
Công tác dân vận. Sau khi nghe các đại biểu trình bày tham luận về tình hình thực hiện công tác dân vận tại đơn vị và địa phương cụ thể.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Công tác dân vận có vị trí, vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong công tác xây dựng Đảng.
Là một trong những phương thức lãnh đạo của Đảng.
Được thể hiện rất rõ trong quá trình lãnh đạo cách mạng của dân tộc.
Cách mạng là sự nghiệp của quần chúng.
Dân vận khéo thì mọi việc ắt sẽ thành công.
Trong công tác công an.
Thì phần đa là chúng ta.
Sử dụng đến công tác dân vận.
Khi nhân dân giúp đỡ ta nhiều.
Thì thành công nhiều.
Giúp đỡ ta ít thì thành công ít.
Giúp đỡ ta hoàn toàn.
Thì tin tưởng rằng sẽ thắng lợi hoàn toàn.
Tại hội nghị, ban tổ chức đã quán triệt.
Các nội dung chính, điểm mới.
Trong quyết định số 23.
Ngày 30 tháng 7 năm hai nghìn.
Của Bộ Chính trị về việc ban hành.
Quy chế công tác dân vận của hệ thống chính trị.
Chỉ thị số 33.
Ngày 26 tháng 11 năm 2021.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về tiếp tục tăng cường và đổi mới công tác dân vận.
Của cơ quan hành chính nhà nước.
Chính quyền các cấp trong tình hình mới.
quyết định số hai trăm ba mươi chín
Ngày 24 tháng 11 năm 2021.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về việc ban hành quy chế công tác dân vận.
Của lực lượng công an nhân dân.
Chỉ thị số 11.
Ngày 17 tháng 12 năm 2021.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về đổi mới công tác dân vận.
Của lực lượng công an nhân dân.
Trong tình hình mới. Nhân hội nghị này.
Tôi xin trân trọng đề nghị Ban Dân vận Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an.
Trong việc sơ kết, tổng kết các nghị quyết.
Chỉ thị, quy định, quy chế.
Kết luận của Đảng về công tác dân vận.
Hướng dẫn bồi dưỡng.
Chuyên môn nghiệp vụ, cập nhật kiến thức.
Về công tác dân vận.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Theo dõi tổng hợp tình hình nhân dân.
Đặc biệt chú ý.
Đến những trọng tâm.
Về tình hình dân tộc, tôn giáo, giai cấp.
Và các giai tầng xã hội.
Và các vấn đề bức xúc trong nhân dân.
Để chủ động tham mưu phối hợp.
Giải quyết kịp thời.
Nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Có tác nghiệp đến lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương.
Phải đẩy mạnh công tác cải cách hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi cho tổ chức, doanh nghiệp.
Và nhân dân, ưu tiên nguồn lực.
Thực hiện hiệu quả chuyển đổi số.
Trong công an nhân dân.
Đồng thời tiếp tục làm tốt công tác tham mưu.
Với cấp ủy, chính quyền các cấp.
Xây dựng, củng cố vững chắc hệ thống chính trị.
Ở cơ sở.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã trao tặng bằng khen.
Cho 85 tập thể, 93 cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc.
Trong 5 năm thực hiện chỉ thị số.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về tăng cường công tác dân vận.
Của lực lượng công an nhân dân.
trong tình hình mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một